các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xương do canxi có liên quan trực tiếp đến việc tái tạo xương. Canxi còn có tác dụng bảo vệ xương cho phụ nữ mãn kinh và ngăn ngừa loãng xương khi cao tuổi. Ngoài ra, canxi còn có những vai trò quan trọng khác.
Truyền dẫn tín hiệu thần kinh, giúp điều tiết hormone, giúp cơ bắp và mạch máu co thắt, hỗ trợ đông máu.
Vì vậy, cơ thể luôn cần có đủ canxi để đảm bảo hoạt động khỏe mạnh.
Cơ thể cần bao nhiêu canxi mỗi ngày?
Theo Viện Y khoa Quốc gia Mỹ, liều canxi cần dùng cho mỗi người khác nhau tùy theo độ tuổi, giới tính như sau.
Từ 1 đến 3 tuổi 700 mg.
Từ 4 đến 5 tuổi 1.000 mg.
Đến 13 tuổi 1.300 mg.
Từ 14 đến 18 tuổi 1.000 mg.
Đến 50 tuổi 1.000 mg.
Đến 70 tuổi, nam cần 1.000 mg, nữ cần 1.200 mg.
Và từ 71 tuổi trở lên 1.200 mg.
3. Bổ sung canxi bằng cách nào là tốt nhất?
Cách duy nhất để cơ thể chúng ta có canxi là lấy từ bên ngoài.
Thông qua thức ăn hoặc chất bổ sung.
Nếu bạn có chế độ ăn uống đầy đủ chất thì hầu như không cần uống thuốc bổ canxi.
Các loại thực phẩm dầu canxi như đậu, rau cải, cá, sữa, sữa chua.
Cụ thể, một muỗng cà phê hạt cho 120 mg canxi.
Gam phô mai chứa 331 mg canxi.
một hộp sữa chua chứa hai trăm bốn mươi năm mg canxi

Cá salmon 85 g chứa 210 mg.
Canxi. Các loại đậu như đậu rồng một cốc chứa 240 mg canxi.
Ai nên bổ sung canxi dạng thuốc?
Những ai đang ăn chay trường hay những trường hợp dưới đây thường ăn thiếu những chất dầu canxi.
Có thể phải bổ sung canxi bằng thuốc theo chỉ định của bác sĩ.
Những người thường ăn chay trường, mắc các triệu chứng và uống ít sữa.
Người có chế độ ăn nhiều thịt hay muối khiến cơ thể thải ra nhiều canxi, bị loãng xương.
Những người mắc bệnh tiêu hóa không hấp thụ canxi, chẳng hạn như viêm ruột hay bệnh celiac.
Bổ sung canxi như thế nào?
Canxi dạng thuốc bổ sung được sản xuất ở nhiều loại, tùy vào loại mà chỉ số phần trăm canxi thật khác nhau.
Nói cách khác, trong 100 mg kalium carbonate chỉ có 400 g kalium thực sự. Khi bổ sung canxi.
Nên uống cùng vitamin D để hấp thu canxi vào cơ thể tốt hơn.
4. Bổ sung canxi nhiều nguy hiểm như thế nào?
Tại Mỹ, 61% phụ nữ trên 60 tuổi uống thuốc bổ canxi mỗi ngày.
Xu hướng này đang gia tăng những năm gần đây.
Vì vậy, thị trường thuốc bổ canxi là một trong những thị trường.
Màu mỡ nhất, ước tính hàng chục tỷ USD, kéo theo là tình trạng quảng cáo quá mức.
Cho việc uống canxi cho cả những bệnh nhân không cần thiết.
Trường Y khoa John Hopkins, một trong những bài báo năm 2018 đã cho rằng.
Cách tốt nhất để bổ sung canxi là ăn uống cân bằng thay vì uống thuốc bổ sung canxi.
Một nghiên cứu khác từ Tulane University và Trung Quốc cho kết quả giữa lợi và hại.
Của việc uống canxi trong ngăn ngừa và tăng rủi ro các bệnh về tim mạch, thận và đường tiêu hóa.

Như trong trường hợp tim mạch, nếu uống canxi với liều thấp từ 600 mg trên mỗi ngày.
Có tác dụng bảo vệ tim, nhưng gia tăng rủi ro tim mạch và thận với liều cao 100 mg trên một ngày.
Một nghiên cứu từ Bệnh viện Đại học Johns Hopkins theo dõi 2.700 bệnh nhân trong 10 năm.
Cũng cho thấy uống thuốc bổ canxi không mang lại lợi gì mà còn làm tăng quá trình vôi hóa đông mạch.
Điểm thú vị của nghiên cứu này là những người tham gia nghiên cứu được bổ sung canxi.
Từ thức ăn tự nhiên thì có thể tác dụng bảo vệ tim mạch. Điều này cũng chỉ ra.
Chế độ dinh dưỡng rất quan trọng với việc ngăn ngừa tim mạch và ăn uống cân bằng tự nhiên.
Là cách tốt nhất để bảo vệ cơ thể. Uống nhiều canxi cũng có thể dẫn đến các biến chứng nguy hiểm khác.
Như sỏi thận, đầy hơi liên tục, táo bón và bệnh đường ruột, ung thư tuyến tiền liệt.
Tăng rủi ro bệnh tăng canxi trong máu.